Công tác do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã có buổi làm việc với Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất về giải pháp giải quyết tình trạng quá tải của sân bay Tân Sơn Nhất và sự ách tắc giao thông khu vực cửa ngõ ra vào sân bay.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Quốc phòng bàn và đưa ra giải pháp tối ưu nhất và tìm nhà đầu tư để nâng cấp mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất.
Bộ Giao thông Vận tải phải phối hợp với Ủy ban Nhân dân tp Hcm nghiên cứu, tổ chức thực hiện hệ thống giao thông kết nối vào sân bay, bảo đảm hiệu quả và nhanh nhất.
Bộ Giao thông Vận tải cần chỉ đạo Cục Hàng không Dân dụng, các cơ quan chuyên môn phải tuyệt đối bảo đảm an toàn các chuyến bay.
Bộ Xây dựng đã công bố quyết định phê duyệt điều chỉnh quy hoạch xây dựng vùng thủ đô Hà Nội đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Theo đó, tỷ lệ đô thị hóa của vùng thủ đô Hà Nội đến năm 2030 sẽ đạt khoảng 55 đến 60%, dân số đạt khoảng 21 đến 23 triệu người.
Phạm vi vùng thủ đô Hà Nội gồm toàn bộ ranh giới của thủ đô Hà Nội và 9 tỉnh xung quanh là Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên, Hà Nam, Hòa Bình, Phú Thọ, Thái Nguyên và Bắc Giang.
Diện tích vùng thủ đô được mở rộng lên trên 24.300 km hai.
Điều chỉnh quy hoạch xác định mục tiêu, bảo đảm phân bổ nguồn lực quốc gia có hiệu quả.
Hạn chế những mặt trái của quá trình đô thị hóa đến môi trường sống, tác động của biến đổi khí hậu nhằm xây dựng vùng phát triển thịnh vượng và có môi trường bền vững.
Ngày 11 tháng 8, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai do đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã đi kiểm tra và chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả do mưa lũ tại tỉnh Lào Cai.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn cùng phối hợp với ngành nông nghiệp địa phương bằng mọi cách phải tái cơ cấu.
Và chuyển đổi giống cây trồng cho bà con hai xã Quang Kim và Phìn Ngan bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đang đề nghị với Bộ Tài nguyên và Môi trường tăng cường công tác đầu tư cho dự báo khí tượng thủy văn.
Để người dân chủ động hơn trong công tác ứng phó với những diễn biến phức tạp của thiên tai. Sáng nay 11 tháng 8,
bộ trưởng nguyễn xuân cường đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn cùng phối hợp với ngành nông nghiệp địa phương bằng mọi cách phải tái cấu
Trần Văn Thêm đã cảm ơn lãnh đạo các cơ quan có thẩm quyền và các cơ quan tiến hành tố tụng đã xác minh làm rõ và tổ chức minh oan cho ông.
Theo đại diện Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội, người gây ra vụ án đã chết nên sẽ chấm dứt vụ án, đồng thời bồi thường cho người oan sai.
Cũng trong chiều nay, tại Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã diễn ra lễ ký bản ghi nhớ phối hợp công tác thông tin.
Tuyên truyền bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia giữa báo Nhân dân và Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Thay mặt cho Ban biên tập báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam khẳng định, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia là nhiệm vụ thường xuyên và xuyên suốt của báo Nhân dân.
Các phóng viên thường trú của báo Nhân dân tại 44 tỉnh thành có đường biên giới sẽ luôn tiếp tục bám sát địa bàn.
Kịp thời truyền tải thông tin, sát cánh cùng các chiến sĩ bộ đội biên phòng trên mọi mặt trận.
Đồng chí Trung tướng Hoàng Xuân Chiến, Tư lệnh Bộ đội Biên phòng trân trọng cảm ơn lãnh đạo Bộ Biên tập Báo Nhân dân.
Cùng đội ngũ những người làm báo đã đồng hành chia sẻ những khó khăn với các chiến sĩ bộ đội biên phòng trong suốt thời gian qua.
Đồng chí cũng mong rằng trong thời gian tới hai bên sẽ tiếp tục phát huy mối quan hệ sâu sắc và rõ nét hơn nữa.
Ngay sau đó, hai bên đã ký bản ghi nhớ phối hợp công tác thông tin tuyên truyền, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Trong thời gian tới, Báo Nhân dân và Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng sẽ cùng nhau tiếp tục thống nhất quản lý.
Chỉ đạo thực hiện nội dung tuyên truyền về nhiệm vụ quản lý, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia đúng theo quy định của pháp luật.
Tạo môi trường và điều kiện thuận lợi cho người nước ngoài vào nước ta đầu tư, hợp tác kinh doanh.
Và gia nhập các tổ chức và hiệp hội kinh tế quốc tế khác khi cần thiết và có điều kiện.
Năm 1995, Việt Nam gia nhập ASEAN, có thể nói đây là bước đi quan trọng trong tiến trình mở cửa và hội nhập của Việt Nam.
Trong 21 năm qua, Việt Nam đã tham gia.
Hội nhập kinh tế ASEAN một cách tích cực, chủ động và cùng với các nước thành viên ASEAN xây dựng nền móng quan trọng.
Để cộng đồng kinh tế ASEAN AEC chính thức được hình thành vào ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Đến nay, ASEAN đã trở thành một trong các đối tác thương mại quan trọng hàng đầu.
Và là động lực quan trọng giúp Việt Nam duy trì tốc độ tăng trưởng kinh tế trong nhiều năm qua.
Có thể nói rằng là với cái hội nhập hiện nay của Việt Nam, trong đó có cộng đồng kinh tế ASEAN ấy.
Thì Việt Nam đã có thể.
Tiếp cận được tất cả những cái thị trường lớn nhất.
Có thể tiếp cận những cái công nghệ, những nhà đầu tư tốt nhất trên thế giới.
Và ASEAN là một cái mắt xích rất quan trọng trong cái tổng thể đó.
Thế mà để làm được điều này thì chính phủ và doanh nghiệp phải làm rất nhiều việc.
Nếu mà nói một cách gọn lại thì cả doanh nghiệp và nhà nước đều cần là khát vọng.
Bản lĩnh, chuyên nghiệp, chuẩn mực.
Học hỏi cái kết nối và liên kết.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan cho thấy.
Kim ngạch thương mại hai chiều của Việt Nam với ASEAN tăng trưởng bình quân 14,5% một năm.
Khi tăng từ khoảng 3,3 tỷ đô la Mỹ năm 1995 lên 42,1 tỷ đô la Mỹ năm 2015.
Về xuất khẩu của Việt Nam sang ASEAN, tốc độ tăng trưởng bình quân thời gian qua cũng đạt 17.
Đưa kim ngạch xuất khẩu từ gần 1 tỷ đô la Mỹ năm 1995 lên 18,3 tỷ đô la Mỹ năm hai.
Ở chiều ngược lại, tốc độ tăng trưởng bình quân của kim ngạch nhập khẩu từ ASEAN thời gian qua đạt 13.
Đưa kim ngạch nhập khẩu từ 2,3 tỷ đô la Mỹ năm 1995 lên 23,8 tỷ đô la Mỹ năm 2015.
Tuy nhiên, bên cạnh những cơ hội có được, việc hội nhập sâu hơn vào AEC trong giai đoạn tới.
Sẽ mở ra không ít thách thức mới cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Có thể nói là ASEAN là một sức ép phải nói toàn diện đối với Việt Nam.
Tham gia cộng đồng kinh tế ASEAN thì có lẽ những cái trước mắt đối với các doanh nghiệp thì sức ép cạnh tranh nó sẽ tăng lên rất lớn.
Và ngay cả ở thị trường nội địa.
Doanh nghiệp Việt Nam, nhất là doanh nghiệp nhỏ và vừa, có tới 70% là hoàn toàn không tham gia xuất nhập khẩu.
Và chỉ hoạt động trên thị trường nội địa.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần phải xem lại xem ASEAN giữ vị trí như thế nào.
Và còn có những khả năng khai thác những cái gì nữa trong quan hệ với ASEAN.
Nhằm hướng tới mục tiêu hội nhập sâu rộng hơn.
Các nhà lãnh đạo ASEAN đã thông qua kế hoạch tổng thể xây dựng AEC đến năm 2025 với năm đặc trưng.
Một nền kinh tế hội nhập cao và gắn kết.
Một ASEAN cạnh tranh, đổi mới và năng động.
Nâng cao kết nối và hợp tác chuyên ngành.
Một ASEAN có sức bật, phát triển toàn diện, hướng tới con người, lấy con người làm trung tâm.
Và một ASEAN toàn cầu.
Để tận dụng cơ hội vượt qua các thách thức.
Quá trình hội nhập AEC cần đi đôi với việc phát huy nội lực.
Cường sức cạnh tranh quốc gia và giải pháp quan trọng nhất là xây dựng năng lực dài hạn của doanh nghiệp.
Người lao động Việt Nam trong bối cảnh hội nhập kinh tế toàn diện.
Sốt xuất huyết là bệnh lây truyền do muỗi vằn đốt người gây ra, có thể dẫn đến tử vong.
Hiện chưa có vaccine phòng bệnh và thuốc điều trị đặc hiệu.
Để chủ động phòng bệnh sốt xuất huyết cho mỗi người và cộng đồng.
Mọi người hãy đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước, không để muỗi đẻ trứng.
Diệt bọ gậy bằng cách thả cá vào lu.
Chum, vại, bể chứa nước và thau rửa dụng cụ chứa nước thường xuyên.
Thường xuyên thay nước bình hoa, đổ nước đọng tại khay nước tủ lạnh.
Bỏ muối, dầu hoặc hóa chất diệt bọ gậy vào bát nước kê chân chạn.
Hàng tuần loại bỏ, lật úp các vật liệu phế thải như chai lọ, vỏ dừa, lốp, vỏ xe cũ.
Ngủ màn, mặc quần áo dài phòng muỗi đốt ngay cả ban ngày.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất để phòng, chống dịch.
Khi bị sốt, đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị, không tự ý điều trị tại nhà.
Diệt bọ gậy để phòng chống sốt xuất huyết là trách nhiệm của mọi nhà.
Không có bọ gậy, không có sốt xuất huyết.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Nga triệt phá một cộng đồng mạng tuyên truyền cho tổ chức IS.
Nhật Bản và Philippines hối thúc Trung Quốc.
Tôn trọng luật pháp quốc tế.
Cơ quan an ninh Liên bang Nga vừa cho biết đã phát hiện vũ khí và các loại chất nổ sau một chiến dịch truy quét.
Một loạt các địa điểm ở miền trung nước Nga nhằm triệt phá một tổ chức hoạt động mạng trực tuyến.
Tuyên truyền cho các phần tử thánh chiến của nhóm IS.
Theo thông báo của FSB, Cục An ninh của FSB và lực lượng cảnh sát Nga đã phát hiện và phá vỡ những hoạt động.
Của các nhóm thuộc về một cộng đồng mạng quốc tế đã tuyên truyền cho ý thức hệ khủng bố.
Và tuyển mộ các chiến binh cho IS.
Những nhóm này có trụ sở ở một số khu vực thuộc miền trung nước Nga.
Bao gồm Volok, Tyumen và Chelyabinsk.
Đây là những địa điểm mà FSB đã tiến hành 27 cuộc truy quét hôm 10 tháng 8 tại nhà của những phần tử bị tình nghi.
Tịch thu các máy tính, điện thoại di động chứa tài liệu tuyên truyền thánh chiến.
Cũng như những khẩu súng ngắn, lựu đạn và các loại chất nổ khác.
Theo FSB, cộng đồng mạng quốc tế này bao gồm hơn 100.000 thành viên từ khu vực Trung Á và Trung Đông.
Trong khi đó, sơ kết về chiến dịch chống IS tại Syria và Iraq.
Các báo cáo của Mỹ và Nga có chung nhận định rằng hoạt động của IS đã kém hiệu quả hơn tại khu vực này.
Do những đợt trấn áp của liên quân do Mỹ đứng đầu cũng như do các chiến dịch không kích của Nga.
Liên quân do Mỹ đứng đầu cho biết đã tiêu diệt được khoảng 45.000 phần tử thánh chiến tại đây.
Nếu tính riêng gần một năm qua, con số này là 25.000 tay súng.
Theo giới chức Mỹ, IS đang suy giảm cả về số lượng lẫn chất lượng.
Và không còn hoạt động hiệu quả như trước.
Hiện IS còn lại khoảng từ 15.000 đến 30.000 tay súng.
Và đã mất khoảng 25.000 km vuông lãnh thổ mà tổ chức này từng kiểm soát tại Iraq và Syri.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga cùng ngày thông báo quân đội chính phủ Syri.
Dưới sự yểm trợ của không quân Nga đã cắt đứt tuyến đường vận chuyển của IS đến thành phố Aleppo.
Cũng như đang triển khai các biện pháp nhằm chặn đường vận chuyển của các nhà máy dầu.
Vũ khí và đạn dược của IS đến thành phố này.
Philippines và Nhật Bản kêu gọi Trung Quốc tôn trọng luật pháp.
Và an ninh hàng hải để giải quyết hòa bình các tranh chấp trên Biển Đông và Biển Hoa Đông.
Cũng như không được sử dụng vũ lực trong giải quyết các tranh chấp.
Đây là nội dung được đề cập trong cuộc hội đàm ngày hôm nay giữa Ngoại trưởng Philippines.
Perfecto Yasay với người đồng cấp Nhật Bản Fumio Kishida đang ở thăm Philippines.
Tại cuộc gặp diễn ra tại thành phố Davao, miền nam Philippines.
Hai vị ngoại trưởng đã thảo luận về an ninh khu vực và hợp tác trong vấn đề an ninh biển.
Thực thi pháp luật cũng như việc Nhật Bản hỗ trợ Philippines.
Về an ninh và kinh tế. Phát biểu họp báo, Ngoại trưởng Philippines Yasay khẳng định.
Hai bên đã hối thúc Trung Quốc tôn trọng tuyệt đối luật pháp và an ninh hàng hải.
Về phần mình, Ngoại trưởng Fumio Kishida cũng khẳng định Nhật Bản đồng quan điểm.
Về việc các bên liên quan phải tôn trọng luật pháp, góp phần duy trì ổn định và thịnh vượng trong khu vực.
Ông Kishida đồng thời nhấn mạnh Nhật Bản sẽ nỗ lực phối hợp chặt chẽ với cộng đồng quốc tế.
Và các quốc gia liên quan. Ông Kishida cũng nhắc lại cam kết về sự hỗ trợ đối với Philippines.
Cụ thể là việc bàn giao 10 tàu tuần tra biển vào tuần tới.
Chính trường Mỹ đang nóng lên mỗi ngày khi các ứng cử viên tổng thống bắt đầu đẩy mạnh tiến trình vận động tranh cử.
Những bất đồng trong nội bộ Đảng Cộng Hòa cùng với những phát biểu chính sách mới đây của tỷ phú Donald Trump.
Không được hoan nghênh đang giúp ứng cử viên Đảng Dân Chủ Hillary Clinton nới rộng khoảng cách.
Kết quả thăm dò của tổ chức Red Oak Strategy cho biết.
Trên phạm vi toàn quốc, bà Clinton nhận được 36,6% số phiếu ủng hộ.
Trong khi tỷ lệ này bên phía tỷ phú Trump là 29.
Kết quả thăm dò được Bloomberg Politics công bố cùng ngày cũng cho kết quả khá tương đồng.
Khi bà Clinton đang dẫn ông Trump 6% số phiếu ủng hộ.
Nguyên nhân được cho là do gần đây, tỷ phú Donald Trump đã có nhiều phát ngôn gây hấn.
Với các nhân vật quan trọng của Đảng Cộng Hòa, khiến nhiều người quay lưng lại với ứng cử viên đại diện của chính đảng mình.
Không chỉ vậy, theo tờ Thời báo New York, hiện những người từng tài trợ cho các ứng cử viên Cộng hòa.
Trong vòng bỏ phiếu sơ bộ đã quay sang tài trợ cho chiến dịch tranh cử của bà Hillary Clinton.
Thổ Nhĩ Kỳ vừa cho biết nước này và Nga đã nhất trí thành lập một quỹ đầu tư chung.
Một phần trong kế hoạch khôi phục quan hệ giữa hai nước.
Thông tin được người phát ngôn Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ đưa ra một ngày sau cuộc hội đàm.
Giữa Tổng thống Tayyip Erdogan và Tổng thống Nga Vladimir Putin nhằm cải thiện quan hệ song phương.
Theo đó, bên cạnh việc thành lập quỹ đầu tư chung, Thổ Nhĩ Kỳ và Nga đã thống nhất sẽ phối hợp đấu tranh.
Chống chủ nghĩa khủng bố, trong đó có tổ chức IS.
Người phát ngôn Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cho biết Ankara đã hy vọng sẽ nhận được sự ủng hộ.
Từ các đồng minh phương Tây sau vụ đảo chính quân sự bất thành hồi tháng 7 vừa qua.
Quan chức này chỉ trích truyền thông phương Tây hoàn toàn sai lầm khi gọi các nỗ lực giải quyết hậu đảo chính.
Của Thổ Nhĩ Kỳ là một cuộc thanh trừng trong khi Ankara đang thực hiện các biện pháp bình thường.
Để đảm bảo việc này sẽ không tái diễn.
Ông này nhấn mạnh sẽ là bình thường nếu Thổ Nhĩ Kỳ tìm kiếm những lựa chọn khác trong hợp tác quốc phòng.
Vì Ankara đã không nhận được sự ủng hộ như mong đợi từ các nước đồng minh phương Tây và NATO.
Một đám cháy dữ dội đã bùng lên và lan rộng gần 200 hecta rừng tại thị trấn Vitler.
Cách thành phố Marseille khoảng 30 km về phía bắc, khiến hơn 1.000 người phải sơ tán và nhiều chuyến bay bị hoãn.
Theo các nhân viên cứu hỏa, đám cháy bùng phát từ 15 h 30 ngày mười tháng 8.
Gió mạnh khiến ngọn lửa nhanh chóng lan rộng ra diện tích rừng rộng 2.260 ha với chủ yếu là các loại cây bụi.
Cỏ lau. Nhiều ngôi nhà tại thị trấn Vitoller, khu vực cách Marseille 30 km về phía bắc bị phá hủy.
Khiến 1.000 người buộc phải sơ tán tới các trung tâm thể thao địa phương.
Theo ghi nhận, khói bụi từ đám cháy rừng đã khiến nhiều tuyến giao thông đường bộ và đường hàng không bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Hai tuyến đường cao tốc bị đóng cửa trong khi nhiều chuyến bay xuất phát từ sân bay Marseille cũng không thể cất cánh. Những thông tin.